Sáng ngày 9 tháng 5, trong số 343 công dân từ Mỹ trở về, tỉnh Hòa Bình đã tiếp nhận và cách ly 80 công dân Việt Nam từ Mỹ về khu cách ly.
Trong đó có 37 nam, 43 nữ, người già nhất là 62 tuổi, trẻ nhất là 10 tuổi.
Địa điểm cách ly tập trung tại đơn vị T14 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh thuộc tổ 14 phường Thịnh Làng, thành phố Hòa Bình.
Lực lượng chức năng của tỉnh đã cấp phát khẩu trang, nước rửa tay, tờ rơi hướng dẫn cách phòng chống dịch COVID-19.
Phổ biến nội quy sinh hoạt cho những người được cách ly.
Trong quá trình cách ly, cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh sẽ trực tiếp phục vụ các công dân, đảm bảo ăn uống, ngủ, nghỉ cho công dân.
Công dân cách ly sẽ được cơ quan y tế lấy mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm nhanh COVID-19 tại chỗ cũng như lập tờ khai báo y tế.
Trong trường hợp phát hiện công dân có dấu hiệu nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Sẽ chuyển ngay đến khu điều trị cách ly đặc biệt tại khoa Bệnh viện Nhiệt đới của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.